Túy hay như những gia đình mà có biểu hiện của việc là liên quan đến các cái loại tội phạm về ma túy thì cần phải báo với các cơ quan chức năng nói chung và tại các cái điểm kiểm soát dịch nói riêng. Tại các khu vực phong tỏa, chốt phong tỏa, cần kiểm tra, rà soát chặt người và hàng hóa thiết yếu cung cấp cho người đang cách ly bên trong.